Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam phối hợp với Ban Chỉ huy đồn biên phòng Môn Sơn đã đến trao quà cho các em học sinh dân tộc Đan Lai thuộc xã biên giới Môn Sơn, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Đoàn đã trực tiếp ngược thượng nguồn sông Giang đến các điểm trường, nhà văn hóa cộng đồng bản Bùng và bản Cò Phạt nằm trong vùng lõi vườn quốc gia Pù Mát.
Trao gần 500 kg quần áo, 2 TV cho bà con và cho các em học sinh Đan Lai.
Số quà trao tặng trong đợt này được cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Môn Sơn đóng góp để giúp đỡ bà con và các em học sinh nghèo vượt khó học giỏi tại vùng biên giới xã Môn Sơn, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Trước đó, đoàn cũng đã đi kiểm tra khảo sát tiến độ xây dựng công trình nhà ăn bán trú cho học sinh Đan Lai tại trường Trung học cơ sở Môn Sơn. Đây là công trình do Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam hỗ trợ trên 2 tỷ đồng để xây dựng.